Và mở đầu bản tin, chúng tôi xin được cập nhật thông tin trong sáng nay ngày 10 tháng 3.
Người Việt Nam ở Ukraine về nước trên chuyến bay của hãng hàng không Bamboo Airways.
Từ Ba Lan đã hạ cánh xuống sân bay Nội Bài.
Như vậy là đến nay, qua hai chuyến bay bảo hộ công dân.
Việt Nam đã đưa được gần 600 người Việt ở Ukraine về nước an toàn.
Vào lúc 6 giờ 10 phút sáng ngày 10 tháng 3, chuyến bay QH9066 của hãng hàng không Bamboo Airways.
300 kiều bào sơ tán khỏi vùng chiến sự ở Ukraine sang Ba Lan.
Bao gồm 18 trẻ em dưới 2 tuổi, 48 người cao tuổi trên 60 tuổi.
Đã hạ cánh an toàn xuống sân bay quốc tế Nội Bài, thủ đô Hà Nội.
Đây là chuyến bay bảo hộ công dân thứ hai do nhà nước chi trả toàn bộ kinh phí.
Dành cho bà con người Việt từ Ukraine có nguyện vọng trở về quê hương.
Thể hiện sự quan tâm của Đảng và Chính phủ trong công tác bảo hộ công dân.
Và nhằm bảo đảm cao nhất an toàn về tính mạng và tài sản.
Đối với công dân Việt Nam sơ tán khỏi vùng chiến sự.
Theo các cơ quan đại diện Việt Nam hiện ở Rumani sau chuyến bay ngày 8 tháng 3.
Còn khoảng 400 người và ở Ba Lan còn khoảng 700 người đã đăng ký nguyện vọng về nước.
Các cơ quan đại diện tiếp tục nhận danh sách đăng ký của công dân.
Có nguyện vọng về nước cho các chuyến bay tiếp theo.
Tính đến 16 h ngày 9 tháng 3, các cơ quan đại diện đã đón gần 4.000 người Việt.
Được sơ tán khỏi vùng chiến sự tại Ukraine.
Trong đó có hơn 2.400 người tại Ba Lan, khoảng 830 người tại Rumani.
560 người tại Hungary và hơn 100 người tại Slovakia.
Chuyển sang các tin tức an ninh trật tự.
Nguyễn Hoàng Văn sinh năm 2004, trú tại huyện Mỏ Cây Bắc.
Và Nguyễn Phước Thiện sinh năm 2003.
Chú tại huyện Châu Thành đã bị công an tỉnh Bến Tre tạm giữ hình sự.
Để điều tra về hành vi giết người.
Trước đó do bị nhận nhầm người, Văn tưởng mình bị kiếm chuyện.
Nên gọi cho Thiện để đi giải quyết.
Quá trình giải quyết mâu thuẫn đã xảy ra xô xát.
Đã khiến Lê Minh Hiếu sinh năm 2003.
Chú tại thành phố Bến Tre bị thương nặng dẫn đến tử vong.
Văn và Thiện sau đó đã đến.
Cơ quan công an để đầu thú.
Và khai nhận hành vi phạm tội của mình.
Ba thanh niên gồm Lý Đại Kiểm, Hồ Thái Ngân.
Và Vương Minh Hưng.
Là ba trong số năm thành viên trong nhóm.
Côn đồ đập phá xe ô tô.
Và tấn công tài xế ngay giữa đường.
Vào chiều ngày tám tháng 3 đã bị truy bắt thành công.
Sau khi ăn nhậu, Kiểm điều khiển xe máy đi ngược chiều.
Rồi lấn vào làn đường dành cho xe.

Khi tài xế ô tô bóp còi.
Thì Kiểm đã chửi bới.
Rồi gọi thêm bốn thanh niên khác cầm hung khí.
Đuổi theo xe ô tô để đánh tài xế giàn mặt.
Nhóm này cầm hung khí hung hãn.
Đập phá cửa chiếc xe tải.
Rồi leo lên cabin tấn công tài xế.
Do không mở được cửa xe ô tô.
Nhóm này đã bỏ đi.
Rất may tài xế không bị thương.
Và chiếc xe ô tô thì bị hư hỏng.
Liên tiếp nhiều vụ việc mua bán vận chuyển.
Kit test nhanh covid mười chín không rõ nguồn gốc.
Được lực lượng chức năng phát hiện.
Và nội dung chi tiết sẽ có trong cụm tin sau đây.
Công an tỉnh Lạng Sơn phối hợp với đội 389 tỉnh.
Làm nhiệm vụ tại xã Mai Pha.
Thành phố Lạng Sơn.
Đã phát hiện xe ô tô do Đặng Thanh Tú điều khiển.
Chở hai thùng cắt tông.
Chứa 1.200 bộ kit test nhanh covid mười chín.
Chủ hàng là Nguyễn Thị Tâm.
Trú tại phường Đông Kinh.
Thành phố Lạng Sơn.
Ngồi sau ghế lái không xuất trình được hóa đơn.
Chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Tâm khai nhận sau khi ra bán.
Kit test trên mạng xã hội.
Được khách hàng đặt mua 1.200 bộ.
Nên đã lên thị trấn Đồng Đăng, huyện Cao Lộc.
Mua với giá 39 đồng một bộ.
Về bán kiếm lời.
Công an tỉnh Cao Bằng phối hợp với lực lượng.
Quản lý thị trường bắt giữ xe taxi.
Mai Linh, Cao Bằng đang tập kết hàng.
Là các bộ kit test nhanh covid mười chín.
Lên xe đi tiêu thụ.
Qua điều tra, lái xe khai nhận toàn bộ số hàng.
Gồm 1.000 bộ kit test nhanh covid mười chín.
Là của chủ shop quần áo.
Có địa chỉ tại tổ mười.
Phường Sông Hiến thuê vận chuyển.
Làm việc trực tiếp với chủ hàng khai nhận.
Toàn bộ số kit test này.
Được đối tượng này mua trôi nổi trên mạng.
Và đem về bán lại để kiếm lời.
Không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Phước.
Vừa thực hiện lệnh bắt bị can để tạm giam.
Và khám xét nơi ở, nơi làm việc.
Đối với đối tượng Đặng Văn Ân.
tuổi, trú tại khu phố sáu.
Phường Long Phước, thị xã Phước Long, tỉnh Bình Phước.
Là giám đốc công ty trách nhiệm.
Hữu hạn một thành viên Ánh Thi.
Để điều tra về tội buôn lậu.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Phước.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Và khởi tố bị can đối với Đặng Văn Ân.
Theo tài liệu của cơ quan điều tra.
Từ tháng 6 năm 2017.
Đến tháng 9 năm 2019.
Đặng Văn Ân đã sử dụng pháp nhân.
Là công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Ánh Thi.
Mở 23 tờ khai hải quan.
Tại tri cục hải quan Trơn Thành.
Để nhập khẩu tổng cộng.
Hơn 3.232 tấn hạt điều thô.
Trị giá hơn
một trăm bốn mươi tỷ đồng theo hình thức
Nhập nguyên liệu sản xuất, hàng xuất khẩu.
Là tạm nhập, tái xuất.
Nhưng sau đó Ân chỉ xuất khẩu.

Tương đương là 396,9 tấn hạt điều thô.
Và thu được hơn 17 tỷ đồng.
Số hạt điều thô còn lại.
Ân không xuất khẩu mà tự ý chuyển.
Tiêu thụ hết trong nước nhằm thu lợi bất chính.
Hành vi của Đặng Văn Ân.
Đã vi phạm vào tội buôn lậu.
Quy định tại khoản 4 điều 180.
Bộ luật hình sự và khám xét nơi ở.
Và nơi làm việc của Đặng Văn Ân.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Phước.
Đã thu giữ một số tài liệu và vật chứng liên quan.
Đến vụ án này.
Tiếp tục với các tin tức về an ninh trật tự.
Chỉ vì mâu thuẫn trong lúc tham gia giao thông.
Mà một vụ án mạng đã xảy ra.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cà Mau.
Vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam Đỗ Đức Trọng về hành vi giết người.
Vụ việc xảy ra vào tối ngày 28 tháng 2.
Tại ấp Thạnh Điền, xã Lý Văn Lâm, thành phố Cà Mau.
Tại cơ quan công an, Trọng khai khi đi trên đường.
Đã gặp Nguyễn Quốc Việt điều khiển phương tiện mô tô.
Do bị ngáo đá nên Trọng đã gây gổ với Việt.
Và Trọng đã dùng dao đâm khiến Việt tử vong tại chỗ.
Lợi dụng sự sơ hở của chủ xe, Thái Quang Sạng.
Trú tại Mỹ Hòa Hưng, thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Cùng đồng bọn đã trộm cắp một chiếc xe máy rồi bỏ trốn.
Đối tượng đã bị bắt giữ giao cho cơ quan công an.
Vào sáng ngày 9 tháng 3, Sạng đã cùng một thanh niên.
Đến khu vực khóm Bình Đức 3.
Phát hiện anh Nguyễn Tuấn Anh dựng chiếc xe mô tô trên vỉa hè.
Hai đối tượng đã trộm chiếc xe.
Đến khu vực phường Bình Khánh được sự hỗ trợ của người dân.
Chủ xe đã bắt giữ được Sạng cùng tăng vật.
Đồng bọn của Sạng đã tẩu thoát.
Cơ quan công an đang tiến hành truy bắt đối tượng còn lại.
Đội cảnh sát giao thông trật tự công an thành phố Đà Lạt tỉnh Lâm Đồng.
Đã mời 18 trường hợp thanh thiếu niên.
Có hành vi quậy phá bốc đầu xe nẹt bô.
Không đủ tuổi điều khiển phương tiện cùng người thân.
Lên ký chứng nhận, ký cam kết.
Cũng như là xử phạt vi phạm hành chính.
Công an thành phố Đà Lạt cho biết.
Từ ngày 28 tháng 2 tới ngày 3 tháng 3.
Qua nguồn tin từ quần chúng, đơn vị đã phát hiện.
Các nhóm thanh thiếu niên quậy phá nẹt ga.
Chạy xe một bánh gây mất trật tự an toàn giao thông.
Tại nhiều tuyến phố trên địa bàn.
Qua sàng lọc, cơ quan công an đã xác định.
Được 18 trường hợp vi phạm.
Thu giữ 22 xe mô tô các loại.
Hầu hết những xe này đều đã bị chế độ.
Thay đổi kết cấu.
Các trường hợp vi phạm hầu hết học sinh.
Từ 16 cho tới 18 tuổi.
Đang học trên địa bàn thành phố Đà Lạt.
Tại buổi làm việc, đội cảnh sát giao thông trật tự.
Công an thành phố Đà Lạt đã nhắc nhở.
Trường hợp cam kết không tái phạm.
Đồng thời cho biết sẽ gửi thông báo.
Về tổ dân phố, nơi lưu trú, trường học.
Để cùng các đơn vị phối hợp xử lý.
Tuyên truyền luật giao thông đường bộ hiệu quả hơn.
Lo lắng khi mắc covid mười chín.
Nhiều người dân đã tự mua thuốc phòng hoặc là điều trị.
Tạo điều kiện cho nhiều đối tượng lợi dụng.
Đứng ra vận chuyển mua bán nhiều loại thuốc.
Không rõ nguồn gốc, tiềm ẩn nhiều nguy cơ.
Ảnh hưởng tới sức khỏe.
Công an thành phố Tam Điệp, tỉnh Ninh Bình.
Vừa kiểm tra và phát hiện thu giữ 800 hộp thuốc.
Chữa covid mười chín không có giấy tờ.
Chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Vào khoảng 19 h 30 phút ngày 9 tháng 3.
Tại địa bàn tổ 13 phường Trung Sơn.
Thành phố Tam Điệp, tỉnh Ninh Bình.
Tổ công tác công an thành phố Tam Điệp đã kiểm tra.
Phát hiện một xe ô tô vận chuyển.
tám trăm linh hộp thuốc chữa covid mười chín
Có nhãn hiệu bằng chữ nước ngoài.
Quá trình làm việc, lái xe kiêm chủ số hàng.
Đã không xuất trình được giấy tờ.
Chứng minh nguồn gốc và xuất xứ của số hàng trên.
Đồng thời khai nhận do tìm hiểu trên mạng.
Có quảng cáo là loại thuốc này có công dụng.
Phòng và điều trị covid mười chín.
Nên đã thu mua trên thị trường tự do.
Sau đó vận chuyển về thành phố Tam Điệp, tỉnh Ninh Bình.
Để bán kiếm lời, ước tính số thuốc trên.
Trị giá khoảng 80 triệu đồng.